Chiều nay mùng 7 tháng 8, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư và đoàn công tác đã có buổi làm việc với tỉnh ủy Kon Tum.
Về kết quả hơn 3 năm triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và nghị quyết Đại hội 15 Đảng bộ tỉnh Kon Tum.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng ghi nhận và biểu dương những kết quả phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Kon Tum.
Đồng chí lưu ý, tỉnh Kon Tum trong thời gian tới rà soát lại các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội để đưa vào nghị quyết Đại hội Đảng.
Nghiên cứu những vấn đề mới nảy sinh, phải coi công tác xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt, đặc biệt tăng cường công tác giám sát kiểm tra trong Đảng.
Phải chuẩn bị tốt cho công tác tổ chức Đại hội Đảng các cấp, nhất là khâu lựa chọn nhân sự.
Bên cạnh việc phát huy thế mạnh tiềm năng nổi trội thì Kon Tum cần đẩy mạnh đột phá về nguồn nhân lực chất lượng cao, đẩy mạnh phát triển du lịch.
Đồng thời chú ý làm tốt bảo vệ môi trường, thực hiện tốt công tác quản lý bảo vệ rừng, tiếp tục củng cố và giữ vững quốc phòng và an ninh.
Trước đó, đồng chí Trần Quốc Vượng cùng đoàn công tác đã đến thăm xã Pờ Y, huyện Ngọc Hồi và tặng quà cho các gia đình chính sách ở xã.
Thăm cột mốc ba biên Việt Nam Lào Campuchia, thăm cửa khẩu quốc tế Bờ Y và huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.